Thưa quý vị, tại cuộc họp báo thông báo về tình hình kết quả công tác công an 6 tháng đầu năm 2000.
Bộ Công an cho rằng nhóm năng lượng gốc tuyên truyền luận điệu mang màu sắc mê tín dị đoan.
Còn Hội Thánh Đức Chúa Trời Mẹ đã vi phạm pháp luật Việt Nam.
Trả lời câu hỏi phóng viên tại họp báo về nhóm đối tượng hoạt động năng lượng gốc có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đại diện Cục An ninh Nội địa cho biết, Bộ Công an đã chỉ đạo các đơn vị chức năng phối hợp công an các địa phương.
Xác minh xử lý hành chính một số đối tượng có hoạt động lôi kéo, tập trung sinh hoạt trái phép.
Liên quan đến hoạt động của Hội Thánh Đức Chúa Trời Mẹ, đại diện Cục An ninh Nội địa cũng thông tin.
Bộ Công an nhiều lần cảnh báo về phương thức hoạt động cũng như hệ lụy mang lại.
Tiến hành xác minh đơn tố cáo của công dân, vận động để công dân từ bỏ, không tham gia tổ chức.
Kiểm tra, giải tán, xử lý các địa điểm thuê, mượn, mở văn phòng, công ty để kinh doanh.
Nhưng thực chất làm nơi bình phong cho tổ chức này hoạt động.
Sau tháng đầu năm 2023, lực lượng công an đã phát hiện xử lý 12 vụ, 85 đối tượng hoạt động.
Sinh hoạt theo Hội Thánh Đức Chúa Trời Mẹ gây mất an ninh trật tự.
Vào ngày 30 tháng 6, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên án đối với 67 bị cáo.
Trong đó có cựu Phó Cục trưởng Cục Thuế tp Hcm Nguyễn Thị Bích Hạnh vì có liên quan đến vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Xảy ra tại Công ty Cổ phần Phát triển Nhà Thủ Đức, Thủ Đức House và các đơn vị có liên quan.
Ở phần luận tội, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm khẳng định cáo trạng truy tố 67 bị cáo trong 10 tội danh là đúng người đúng tội.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, từ năm 2016 đến năm 2020, Trịnh Tiến Dũng đã bỏ trốn và đang bị truy nã.
Đã chỉ đạo các bị cáo khác thành lập, sử dụng nhiều doanh nghiệp ở trong và ngoài nước để phục vụ cho hành vi phạm tội.
Hội đồng xét xử tuyên phạt cựu Phó Cục trưởng Cục Thuế tp Hcm Nguyễn Thị Bích Hạnh 4 năm tù về tội vi phạm quy định về.
Quản lý tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Nhóm bị cáo là cựu cán bộ Cục Thuế tp Hcm khác nhận từ 2 năm 6 tháng tù treo đến 4 năm tù giam.
Về hành vi đồng phạm với bà Hạnh và tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Hơn 50 bị cáo khác nhận mức án từ 2 năm tù treo cho đến 20 năm tù giam.
Trong khi đó thì cũng vào chiều ngày 30 tháng 6, Tòa Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên án đối với nguyên Phó Giám đốc Sở Khoa học Công nghệ tỉnh Đồng Nai.
Cùng với 4 bị cáo có liên quan.
Theo đó, bị cáo Nguyễn Quang Tuấn, cựu giám đốc Trung tâm ứng dụng công nghệ sinh học Đồng Nai bị tuyên phạt 13 năm tù.
Nguyễn Hồng Đăng Khoa, nguyên giám đốc công ty nhà Nguyễn nhận mức án 12 năm tù cùng về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Ngoài ra các bị cáo Nguyễn Ngọc Phương, nguyên Phó Giám đốc Sở Khoa học Công nghệ Đồng Nai.
Lê Thị An Nhiên, nguyên Phó Giám đốc Trung tâm ứng dụng Công nghệ Sinh học Đồng Nai và Trần Thị Huỳnh Hương, nguyên trưởng phòng Kế hoạch Tài chính, Sở Khoa học Công nghệ bị tuyên án về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, bị xử phạt từ 1 năm 6 tháng tù đến 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Theo cáo trạng, vào năm 2008, Ủy ban nhân dân tỉnh đã thành lập Trung tâm ứng dụng công nghệ sinh học Đồng Nai. Quá trình lập hồ sơ triển khai thực hiện dự án nhân rộng mô hình sản xuất rau quả trong nhà màng theo tiêu chuẩn VietGAP và dự án nhà màng nông nghiệp.
Triển khai hình thức xử phạt vi phạm hành chính thông qua các cái hình ảnh được thu thập từ hệ thống camera giám sát an ninh thì đã hỗ trợ rất lớn cho lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Hòa Bình trong việc phát hiện và xử lý các hành vi vi phạm trên các tuyến giao thông.
Và đặc biệt là việc xử lý các cái hành vi mà rất khó khi mà lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đấy xử phạt trực tiếp, như là hành vi là không thắt dây an toàn, hành vi sử dụng điện thoại khi tham gia giao thông.
Thì qua cái hệ thống camera giám sát an ninh này thì chúng tôi đã xử lý rất là dễ, và những cái hình ảnh trực tiếp mà khách quan và chính xác thì đã được người vi phạm chấp hành rất là nghiêm chỉnh.
Các trường hợp không chính chủ hoặc địa chỉ thay đổi thì được cập nhật lên hệ thống và các chủ phương tiện sẽ được thông báo khi đưa xe đi đăng kiểm phương tiện.
Đến nay, hầu như tất cả các hành vi vi phạm đều bị xử phạt nguội, góp phần nâng cao ý thức chấp hành của người dân.
Đúng là mới cái bên tỉnh mới có áp dụng cái phạt nguội thì là cũng hơi bất ngờ.
Thực ra là cũng do là nhiều lúc đi xe cũng không chủ quan nên cũng không thắt dây nên là cũng không biết lỗi, đến khi nhận giấy mới biết.
Thì cũng thôi, cũng đến có giấy hẹn thì đến ngày đến giờ thì cũng phải chủ động ra nộp phạt.
Việc phối hợp giữa các cụm camera nghiệp vụ giám sát an ninh trật tự vào công tác phát hiện các lỗi vi phạm giao thông và đảm bảo an ninh trật tự tại các địa bàn, tuyến giao thông trọng điểm.
Đã góp phần tiết kiệm ngân sách.
Khi một số địa phương trong tỉnh chưa kịp trang bị hệ thống camera xử lý trong lĩnh vực an toàn giao thông.
Thưa quý vị, hai án tử hình, hai án chung thân là bản án dành cho bốn đối tượng có hành vi giết người cướp tài sản của ngư phủ.
Nạn nhân trong vụ việc là tài công điều khiển tàu đánh bắt thủy hải sản.
Theo cáo trạng, trong thời gian đánh bắt thủy hải sản trên biển, giữa các bị cáo Lê Văn Điền, Nguyễn Hoài Nhớ, Nguyễn Văn Hải và Nguyễn Ngọc Trí.
Có mâu thuẫn với tài công Nguyễn Ngọc Tuấn. Đêm 26 tháng 3 năm 2021, Điền rủ ba đối tượng trên cùng nhau giết chết Tuấn.
Sau khi các đối tượng dùng dao đâm nhiều nhát, Nhớ còn dùng dao cắt cổ anh Tuấn.
Khi nạn nhân tử vong, các đối tượng quăng xác anh Tuấn xuống biển rồi lấy đi các tài sản trên tàu.
Ngoài hai án tử hình, hai án chung thân cho 4 bị cáo, Tòa án Nhân dân tỉnh Cà Mau còn tuyên phạt 3 bị cáo cũng là ngư phủ trên tàu.
Từ 5 đến 7 năm tù về tội cướp tài sản.
Mặc dù công ty của gia đình bị thua lỗ phải dừng hoạt động, nhưng Đặng Đức Danh, giám đốc công ty vẫn bịa ra lý do có nhiều công trình.
Chia lãi cao để rụ rỗ đối tác góp vốn.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt bị cáo Đặng Đức Danh, trú tại phường Hòa An, quận Cẩm Lệ.
5 năm tù về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Danh là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Văn Chiến Trinh, chuyên xây dựng công trình dân dụng công nghiệp.
Gia công cơ khí, kinh doanh vật liệu thiết bị.
Từ đầu năm 2017, công ty làm ăn thua lỗ nên dừng hoạt động.
Tuy nhiên, Danh vẫn giữ con dấu và giấy tờ công ty.
Đến tháng 5 năm 2020, do cần tiền đánh bạc qua mạng, Danh nảy sinh ý định lừa đảo bằng cách lên mạng xã hội.
Tìm các nhóm khởi nghiệp kêu gọi góp vốn với công ty để thi công công trình.
Hứa hẹn trả lợi nhuận cao từ 33 đến 41% mỗi công trình, lừa đảo nhiều người góp vốn.
Cho đến tháng 8 năm 2022, Danh đã lừa đảo 3 người, trong đó có cả người yêu của bị cáo, chiếm đoạt gần 2,4 tỷ đồng.
Công an huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang vừa phá chuyên án mua bán tàng trữ trái phép chân ma túy.
Bắt đối tượng Đỗ Duy Khương cùng tăng vật là gần 55 gam ma túy tại nhà của đối tượng ở xã Thuận Hòa, huyện Long Mỹ.
Vào khoảng 1 rưỡi chiều ngày 29 tháng 6, lực lượng công an đã bất ngờ kiểm tra bắt quả tang Đỗ Duy Khương.
Cất giấu trên người một bịch ni lông chứa ma túy ngay tại nhà của đối tượng.
Qua khám xét, cơ quan công an tiếp tục phát hiện thu giữ thêm nhiều bịch ni lông và đoạn ống nhựa có chứa ma túy đá.
Khối lượng gần 55 gram cùng hơn 260 triệu đồng và một số vật dụng liên quan.
Bước đầu Khương khai đã mua số ma túy này về để bán cho các con nghiện trên địa bàn.